Tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội Doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao và một số đơn vị liên quan.
Đã tổ chức chương trình tái khởi động kinh doanh sau dịch COVID-19.
Và trao chứng nhận hàng Việt Nam chất lượng cao năm 2020.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh, việc trao giấy chứng nhận hàng Việt Nam chất lượng cao chậm hơn so với mọi năm.
Lần này cả nước có 604 doanh nghiệp được người tiêu dùng bình chọn.
Và các ngành chức năng, địa phương xác nhận được hội công nhận hàng Việt Nam chất lượng cao.
Trong đó, hội tổ chức trao tại Hà Nội cho 72 doanh nghiệp đại diện.
Và tại thành phố Hồ Chí Minh cho 200 doanh nghiệp đại diện.
Giấy chứng nhận với những tiêu chí cụ thể và ngày càng tiệm cận với tiêu chuẩn thế giới.
Cũng hỗ trợ doanh nghiệp Việt trong tìm kiếm thị trường xuất khẩu.
Cuộc khảo sát danh hiệu lần này diễn ra trong 3 tháng cuối năm 2019.
Phỏng vấn viên trên toàn quốc cùng 40 quản lý, giám sát vùng đã thực hiện phỏng vấn trực tiếp.
Hộ gia đình, 2.564 điểm bán tại các tỉnh, thành phố.
Thuộc những trung tâm kinh tế trọng điểm của bốn vùng kinh tế.
Đồng thời khảo sát online thu được gần 2.000 ý kiến trả lời.
Người tiêu dùng chọn sản phẩm với các yếu tố đầu tiên mang tính quyết định.
Là an toàn cho sức khỏe, thông tin rõ ràng, có các giấy chứng nhận đáng tin cậy, hình thức bắt mắt.